Lễ trao giải báo chí quốc gia lần thứ 12 năm 2017 do Hội Nhà báo Việt Nam đã được tổ chức vào tối qua 21 tháng 6.
Nhân kỷ niệm 93 năm Ngày báo chí cách mạng Việt Nam, ngày 21 tháng 6 năm 1925, ngày 21 tháng 6 năm 2015.
Lễ trao giải nhằm tôn vinh những nhà báo có những tác phẩm xuất sắc trong năm qua.
Đến dự buổi lễ có Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Cùng các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị Trần Quốc Vượng, Thường trực Ban Bí thư, đồng chí Trần Cẩm Tú, Bí thư Trung ương Đảng.
Chủ nhiệm Ủy ban Kiểm tra Trung ương, đồng chí Võ Văn Thưởng, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Đồng chí Trương Hòa Bình, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, đồng chí Phạm Bình Minh, Phó Thủ tướng, Bộ trưởng Bộ Ngoại giao.
Đồng chí Trần Thanh Mẫn, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Ủy ban Trung ương Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Bí thư Trung ương Đảng, Trưởng ban Nội chính Trung ương, đồng chí Nguyễn Hòa Bình.
Bí thư Trung ương Đảng, Chánh án Tòa án Nhân dân tối cao, đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng.
Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương.
Cùng các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo và các bộ ban ngành, đông đảo những người làm báo của các cơ quan báo chí trung ương và địa phương trên cả nước.
Sau phát biểu khai mạc buổi lễ của đồng chí Thuận Hữu, Ủy viên Trung ương Đảng, Tổng biên tập báo Nhân dân, Phó trưởng Ban Tuyên giáo Trung ương.
Chủ tịch Hội Nhà báo, Chủ tịch Hội đồng Giải báo chí quốc gia lần thứ 12. Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Thay mặt các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước chúc mừng, vinh danh thành tích những người làm báo cả nước.
Đồng chí Trương Hòa Bình khẳng định đóng góp của những người làm báo trong sự nghiệp xây dựng, bảo vệ đất nước. Đồng thời, đồng chí Trương Hòa Bình cũng yêu cầu báo chí cần phải phát huy hơn nữa vai trò của mình trong tình hình mới của đất nước. Báo chí cần tiếp tục nắm vững.

đồng chí trương hòa bình khẳng định đóng góp của những người làm báo trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ đất nước đồng chí trương hòa bình cũng yêu cầu báo trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ đất nước